Do ảnh hưởng của đợt mưa lớn kéo dài vừa qua đã làm nhiều diện tích lúa rẫy của bà con các dân tộc huyện vùng cao Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An bị mọc mầm, thiệt hại nặng và có nguy cơ mất mùa.
Bà Mong Mẹ Hoan ở bản Nhãn Cù, xã Tà Cạ, huyện Kỳ Sơn đang loay hoay tất bật lật từng bó lúa chưa kịp nảy mầm mới được gia đình bà thu hoạch trên dãy về.
Vốn thuộc diện hộ nghèo của bản Nhãn Cù, nhà lại đông con, nương rẫy đã trở thành nguồn sống chính của gia đình bà Hoan.
Tuy nhiên, mùa rẫy năm nay, toàn bộ diện tích gần 0,8 hectare lúa của gia đình bà gần như mất trắng, khiến bà Hoan không khỏi lo lắng trước nguy cơ thiếu đói đang hiện hữu trước mắt.
Năm nay lúa rẫy nhà ta mất trắng rồi, nhà ta muốn có cơm mới để cúng tổ tiên cũng không có.
Nói chi có lúa mới ăn.
Mong Đảng, Nhà nước có chính sách hỗ trợ gạo giúp nhà ta.
Mùa rẫy năm nay ngoài ảnh hưởng của sâu bệnh, những ngày vừa qua do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, mưa lớn kéo dài đã làm nhiều diện tích lúa mọc mầm ngay trên nương, khiến người dân không kịp trở tay và gần như mất trắng mùa vụ.
năm nay lúa dẫy nhà ta mất trắng khiến người dân không khỏi lo lắng trước mắt

năm nay lúa dẫy nhà ta mất trắng còn người dân không có thói thần như đập quả các cổng không mơ thương nhưng nửa tín phim y tế cũng đang hữu tiền
Là vào kiểm tra rà soát để tổng hợp và báo cáo lên huyện, lên cấp trên.
Để có hướng xử lý và hỗ trợ cho người dân.
Tranh thủ những ngày trời hửng nắng, người dân Kỳ Sơn lại tất bật chạy đua với thời tiết để thu hoạch lúa.
Vì nương lúa là nguồn cung cấp lương thực chính, là kế sinh nhai cho hầu hết đồng bào các dân tộc.
Ở các huyện miền núi từ xưa đến nay.
Tuy nhiên, lúa của nhiều gia đình đã nảy mầm trắng trên nương, có nguy cơ mất trắng.